Ngày 20 tháng 12, thành phố Đà Nẵng tổ chức buổi gặp mặt kỷ niệm 73 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, ngày 22 tháng 12 năm 1944, ngày 22 tháng 12 năm 2017, 28 năm ngày Quốc phòng toàn dân, ngày 22 tháng 12 năm 1989, ngày 22 tháng 12 năm 2017.
Hơn 1.700 sĩ quan cấp tá đã nghỉ hưu tham dự buổi lễ.
Tại buổi lễ, lãnh đạo thành phố đã khẳng định những đóng góp to lớn của cán bộ quân đội nghỉ hưu trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc nói chung, với Đà Nẵng nói riêng trong chặng đường 73 năm qua.
Với phẩm chất của bộ đội Cụ Hồ, từ những kinh nghiệm trong quá trình công tác, các cán bộ luôn là tấm gương sáng giáo dục thế hệ trẻ phát huy những truyền thống tốt đẹp của người lính, đã và đang góp phần không nhỏ vào sự ổn định về an ninh quốc phòng và phát triển kinh tế của thành phố.
Dịp này, thừa ủy nhiệm của Chủ tịch nước, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất, nhì, ba cho 65 đồng chí sĩ quan quân đội cấp tá đã nghỉ hưu có mặt tại buổi lễ.